Chuyển sang các tin tức quốc tế, ngày 16 tháng 10, Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập Ahmed Abu Ghaid đã kêu gọi chấm dứt ngay lập tức các hoạt động quân sự tại dải Gaza và mở các hành lang an toàn để vận chuyển hàng cứu trợ cho người dân ở đây.
Phát biểu trong cuộc họp các bộ trưởng tư pháp của các nước Ả Rập tại thủ đô Baghdad của Iraq, ông Ahmed Abu Ghaid bày tỏ lo ngại việc Israel phong tỏa hoàn toàn dải Gaza, đe dọa trực tiếp tình hình nhân đạo tại đây khi cắt đi nguồn nước, وكان هذا على قائمة الموضوعات التي تحدثت أريد أن أقول أننا. thực phẩm, điện và nhiên liệu.
Cũng trong ngày 16 tháng 10, các ngoại trưởng Ai Cập và Pháp đã hối thúc vận chuyển hàng cứu trợ tới dải Gaza và đưa người nước ngoài ra khỏi dải đất đang hứng chịu xung đột này.
Hiện nay, cửa khẩu Rafah trên biên giới Ai Cập là điểm duy nhất lưu thông dải Gaza với bên ngoài mà không nằm trong tầm kiểm soát của Israel.
Ngoại trưởng Ai Cập cho biết đã nhiều lần kêu gọi giới chức Israel đảm bảo lưu thông hàng hóa cứu trợ cho dải Gaza, nhưng đến nay vẫn chưa nhận được phản hồi mới.